Trong khi đó tại Hà Nội, mới đây Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông Công an huyện Ba Vì.
Triệt phá thành công ổ nhóm chuyên khai thác cát trái phép trên sông Đà.
Cơ quan chức năng cũng đã khởi tố 4 đối tượng với hành vi vi phạm quy định khai thác tài nguyên.
không xế lái tàu không xế lái tàu không xế lái tàu không xế lái tàu giữ lái tàu lại
Không số hiệu cũng không được cấp phép khai thác cát.
Thế nhưng gần đây, những chiếc tàu này thường xuyên xuất hiện trên tuyến sông Đà.
Đoạn qua địa phận xã Khánh Thượng, huyện Ba Vì, Hà Nội để lén lút cắm vòi hút trộm cát.
Sau một thời gian mật phục theo dõi.
Chức năng đã bất ngờ dùng cano đặc trủng bắt quả tang các đối tượng đang khai thác cát như thế này.
Kiểm tra thì phát hiện trên phương tiện là có 3 đối tượng.
Bùi Văn Hùng, Hà Quốc Hội và Nguyễn Đắc Trà đang hoạt động khai thác cát trái phép lòng sông Đà.
Kết quả xác định là vị trí là thuộc thôn Sơn Hà, Khánh Thượng.
Các đối tượng trên tàu đều khai nhận bản thân chỉ là người làm thuê cho An Ngọc Phương.
Sinh năm 1988, người thôn Sơn Hà, Khánh Thượng.
Công an huyện Ba Vì đã triệu tập.
An Ngọc Phương ra làm việc.
Tại cơ quan công an thì An Ngọc Phương đã khai nhận toàn bộ cái việc bản thân thuê.
Và chỉ đạo các đối tượng trên tàu hoạt động khai thác cát trái phép.
Qua đấu tranh tại chỗ, các đối tượng khai nhận đã khai thác cát ở đây được 40 chuyến.
Số cát khai thác trái phép được tàu hút bơm lên ngay tại hai bãi tập kết sát bờ sông.
Với giá 6 triệu đồng trên một tàu mà không hề có bất cứ hóa đơn chứng từ gì.
Chủ bến bãi ở đây cho biết, khi được các tàu chào mời mua hàng thì cũng mua thôi.
Còn nguồn gốc cát thì không rõ.
Quan điểm của tôi là mình là người mà kinh doanh.
Thì khi người ta đến người ta tiếp thị hàng.
Thì cái thứ nhất là mình cũng bảo là bây giờ nó có mỏ rồi.
Thì người ta cũng bảo là người ta có hợp đồng ở mỏ.
Mình cũng không được biết là người ta lấy ở đâu.
Khi người ta cấp cho mình thì mình cấp thôi.
Thì sự việc xảy ra thì mình mới biết là người ta mua, người ta lấy ở chỗ sai quy định.
Ba Vì là địa bàn giáp danh với Phú Thọ.
Các đối tượng khai thác cát trái phép đã lợi dụng địa bàn này để hoạt động.
Khi phát hiện dấu hiệu bất thường.
Ngay lập tức các tàu này sẽ rút về địa phận tỉnh Phú Thọ ở bên kia sông.
Gây nhiều khó khăn cho công tác điều tra phá án.
Thì trên sông nước thì về cái phương tiện của chúng ta hoạt động.
Thì đều được sự giám sát của các đối tượng thuê.
Thứ nhất là các cái tàu cá để coi như giám sát.
Theo dõi cũng như là các cái phương tiện mà coi như không có đăng ký.
Hoạt động trên sông để theo dõi các lực lượng chức năng để đấu tranh.
Thứ hai là cái địa bàn giáp ranh xa với địa bàn của trung tâm thành phố Hà Nội.
Thì chúng tôi, cái địa bàn này cũng là cái địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Chúng tôi đã có xuyên suốt đấu tranh với các loại đối tượng khai thác cát trái phép trong thời gian qua.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Vì đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Bắt tạm giam 4 đối tượng với hành vi vi phạm quy định khai thác tài nguyên.
Tạm giữ một tàu khai thác cát và khoảng 16 mét khối cát lậu với tổng giá trị gần 1 tỷ đồng.